Một vụ vận chuyển trái phép hung khí, công cụ hỗ trợ với số lượng lớn gồm dùi cui điện, bình xịt hơi cay, súng bắn điện.
Vừa bị trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An phát hiện thủ giữ.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay tại km số 46 quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô khách 37B 01536 do lái xe Cao Văn Công sinh năm 1977.
Trú tại Nghệ An điều khiển, kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 300 công cụ hỗ trợ, không có giấy phép chứng minh rõ nguồn gốc.
Theo lời khai của lái xe thì số công cụ này được vận chuyển thuê từ địa bàn huyện Diễn Châu vào thành phố Hồ Chí Minh để giao cho khách.